Lực lượng cứu hộ Philippines đã giải cứu thành công 45 người sống sót sau vụ sạt lở đất tại tỉnh miền núi Davao de Oro trên đảo Mindanao, miền nam nước này vào tối ngày hôm qua 6 tháng 2.
Vụ lở đất xảy ra gần một mỏ khai thác vàng ở thành phố Mako sau nhiều ngày mưa lớn, chôn vùi 86 người.
Hiện vẫn còn 41 công nhân của công ty khai thác vàng APEC Mine mất tích.
Sau khi xảy ra sạt lở đất, khoảng 600 người đã được sơ tán an toàn, nhiều tuyến đường trong khu vực vẫn bị chia cắt trong khi mạng lưới viễn thông bị cắt đứt.
Quân đội đã triển khai các nhóm thiết bị liên lạc bằng sóng vô tuyến và hỗ trợ các hoạt động cứu hộ.
Mưa lớn liên tục trút xuống các khu vực ở Mindanao trong nhiều tuần qua, buộc hàng chục nghìn người phải sơ tán khẩn cấp.
Cơ quan thảm họa quốc gia Philippines cho biết ít nhất 16 người đã thiệt mạng do lở đất và lũ lụt tại khu vực này vào tuần trước.